Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS cho biết Triều Tiên đã bắn nhiều đường đạn từ các hệ thống pháo phản lực khác nhau.
Trong khoảng thời gian từ 8 giờ 7 phút tới 11 giờ 3 phút sáng ngày 12 tháng 6.
Quân đội Hàn Quốc đang tăng cường giám sát các hoạt động của phía Triều Tiên, đồng thời hợp tác chặt chẽ với Mỹ duy trì tư thế sẵn sàng.
Vụ việc kể trên diễn ra một tuần sau khi Triều Tiên phóng 8 tên lửa đạn đạo tầm ngắn vào vùng biển phía đông sáng ngày 5 tháng 6.
Triều Tiên tiến hành vụ phóng này sau khi Hàn Quốc và Mỹ vừa hoàn tất đợt tập trận chung quy mô lớn kéo dài 3 ngày.
Trong đó triển khai tàu sân bay USS Ronald Reagan của Mỹ.
Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2017, một tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân được triển khai tham gia một cuộc tập trận chung của hai nước đồng minh.